Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên trong hôm nay và ngày mai, ở vùng núi và trung du các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Ở khu vực đồng bằng chỉ có mưa vài nơi.
Sau đó sang ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 10, mưa có xu hướng giảm cùng nền nhiệt tăng nhẹ.
Giao động từ 24 đến 34 độ.
Tuy nhiên, sự giảm mưa không kéo dài lâu bởi từ đêm ngày năm tháng 10.
Ảnh hưởng của gió đông trên tầng cao kết hợp với rìa bắc giải hội tụ nhiệt đới.
Nên mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Vùng mưa lớn tập trung ở phía nam đồng bằng, trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Do mưa lớn nên nền nhiệt sẽ giảm đi đôi chút.
Tương tự trong ngày hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ ngày mùng 4 mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Nhưng đến đêm ngày năm tháng 10, mưa trên khu vực sẽ tăng trở lại.
Riêng tại Nam Sơn La và Hòa Bình sẽ có mưa với lượng khá.
Trong cơn rông có thể đi kèm hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Nền nhiệt trên khu vực không có nhiều biến đổi.
Cao nhất ngày sẽ giao động xung quanh ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Lui xuống Trung Bộ, do hội tụ gió nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An vẫn có mưa rông rải rác.
Từ ngày mùng 4 mưa sẽ giảm.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới chỉ có mưa lác đác vài nơi.
Tuy nhiên, từ ngày năm tháng 10 thì mưa rông trên toàn khu vực sẽ tăng mạnh cả về diện và lượng.
Có thể có nơi sẽ xảy ra mưa rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 2 ngày tới cũng phổ biến ít mưa.
Chỉ riêng các tỉnh thuộc phần Nam Trung Bộ do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên có thể có mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Sau đó từ đêm ngày 5 tháng 10 thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng trên toàn khu vực.
Với nhiều điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông có thể tiềm mẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Vùng cao Tây Nguyên trong đêm nay do chịu ảnh hưởng của gió Tây Nam kết hợp với rãnh áp thấp.
Qua Nam Trung Bộ nên vẫn có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Sang đến ngày mai mưa giảm, nhưng đến tối của ngày bốn tháng 10.
Cường độ mưa lại có xu hướng gia tăng mạnh.
Cần đề phòng có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to.
Đi kèm với đó là lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Cùng với mưa giảm thì nền nhiệt trong ngày mai tại Tây Nguyên cũng tăng nhẹ.
Giao động từ 19 đến 32 độ và sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành Nam Bộ, trong đêm nay cũng có mưa rào và rông.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sáng ngày mai mưa tạm thời giảm, nhưng từ tối ngày bốn tháng 10.
Thì mưa rông sẽ tăng nhanh trở lại với nhiều điểm xảy ra mưa vừa mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió rất mạnh.
Nền nhiệt trên khu vực trong ngày mai cũng tăng nhẹ, cao nhất là.